Chiều nay mùng 2 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và lãnh đạo các bộ ngành trung ương đã có buổi làm việc với cán bộ chủ chốt tỉnh Thừa Thiên Huế.
Năm 2017, tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn Huế đạt 6.772 tỷ đồng, tổng lượng khách du lịch đạt trên 3,8 triệu lượt, tăng 16%.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến tại buổi làm việc vẫn đánh giá sự gia tăng này chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế của vùng đất duy nhất trên cả nước có 5 di sản thế giới, nhưng kinh tế du lịch chỉ góp 15% vào GDP.
Nguyên nhân được cho rằng nằm ở sản phẩm du lịch chưa có sự cạnh tranh cao, thiếu tính độc đáo, các thế mạnh tiềm năng du lịch chưa khai thác hết, chủ yếu mới dựa vào du lịch di sản.
Cùng với đó, sản phẩm du lịch Huế chậm đổi mới và thiếu sức cạnh tranh, nhất là sản phẩm du lịch đêm còn nghèo nàn.
Doanh nghiệp lữ hành của Huế hầu hết vẫn chỉ có quy mô nhỏ. Đường hàng không quá yếu, chỉ có đường bay nội địa, không có đường bay quốc tế. Công suất đón khách của sân bay Phú Bài chỉ 1,6 triệu lượt khách một năm.
Các sự kiện du lịch tại Huế quá nhỏ và ngắn ngày, không đủ sức hấp dẫn du khách đến Huế.